Giết người rồi bỏ trốn sang nước ngoài cho đến khi bị bắt.
Hồ Ngọc Sao và Nguyễn Văn Thế cùng chú huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5, Sao và Thế xảy ra mâu thuẫn với một người đàn ông tại một nhà hàng.
Hai đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Hai đối tượng bỏ trốn sang nước ngoài cho đến khi bị bắt.
Lực lượng công an thu giữ một con dao là hung khí gây án cùng với một số tang vật khác.
Điều khiển xe máy gắn biển số giả, phát hiện người dân sơ hở sẽ ra tay cướp giật tài sản.
Bốn đối tượng Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Văn Lộc, Lê Tuấn Kiệt và Nguyễn Hoàng Nam.
Cùng chú tỉnh Tây Ninh đã gây ra 20 vụ cướp giật tài sản.
Bốn đối tượng này đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận gây ra 20 vụ cướp giật trên tuyến quốc lộ 51.
Địa bàn hai tỉnh Đồng Nai và Vũng Tàu.
Lực lượng chức năng thu giữ một số tang vật liên quan.
Vào tối ngày hôm qua, khi đang giao ma túy cho con nghiện, Đặng Thanh Tùng, 28 tuổi, trú quận Thanh Khê.
Đã bị các trinh sát công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang.
Đầu tranh mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Hồ Kim Thành tại nhà riêng.
Thu giữ ba gói ni lông chứa ma túy đá, một cân tiểu ly và nhiều dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Tại cơ quan công an, Thành thừa nhận từ cuối tháng 6 vừa qua.
Đã cấu kết với Tùng cùng thực hiện mua bán ma túy.
Mua sản phẩm trị nám, chăm sóc sắc đẹp nhưng lại bị nhóm đối tượng lừa đảo.
Từ vài chục triệu cho đến hàng trăm triệu đồng.
Hàng nghìn người, chủ yếu là phụ nữ, đã trở thành nạn nhân của nhóm đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là núp bóng công ty kinh doanh thuốc, thực phẩm chức năng.
Lập hơn 120 chi nhánh trong cả nước, tìm kiếm khách hàng bán sản phẩm chăm sóc sắc đẹp.
Rụ rỗ nạn nhân mua gói bảo hành sản phẩm, đóng tiền cọc, tiền thuế.
Từ tháng 1 cho đến nay, đường dây này đã lừa đảo chiếm đoạt 380 tỷ đồng.
Của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước.
Đang khai thác hải sản cách bờ 39 hải lý gặp sóng lớn.
Một tàu cá của ngư dân ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bị chìm.
Rất may là 4 ngư dân đi trên tàu đã được cứu sống.
Tàu cá NA 90687 TS của anh Nguyễn Văn Hùng, ngư dân xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang đánh bắt hải sản gặp sóng lớn khiến nước tràn vào và nhấn chìm tàu.
Bốn người trên tàu may mắn được một tàu cá đang hoạt động gần đó cứu vớt.
Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã huy động cano cùng với các chiến sĩ.
Ra tiếp ứng thực phẩm, sơ cứu các thuyền viên gặp nạn và đưa về đất liền an toàn.
Tin an ninh trật tự, giết người rồi bỏ trốn sang nước ngoài cho đến khi bị bắt.
Hồ Ngọc Sao và Nguyễn Văn Thế cùng chú huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
đã bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5, Sao và Thế xảy ra mâu thuẫn với một người đàn ông tại một nhà hàng.
Hai đối tượng đã dùng dao đâm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Hai đối tượng bỏ trốn sang nước ngoài cho đến khi bị bắt.
Lực lượng công an thu giữ một con dao là hung khí gây án cùng.
Một số tang vật khác.
Thưa quý vị, hiện nay Bộ Công an đã cung cấp dịch vụ công mức độ 4.
Đối với việc làm hồ sơ, thủ tục hộ chiếu phổ thông.
Công dân có thể làm hộ chiếu online ngay tại nhà chỉ bằng vài thao tác đơn giản.
Mà không cần mất nhiều thời gian đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh như trước đây.
Tuy nhiên có cung thì ắt cũng có cầu.
Một số đối tượng đã lợi dụng một bộ phận người dân không quen sử dụng công nghệ.
Chưa thao tác được trên cổng dịch vụ công.
Từ đó tiếp cận mời chào dịch vụ làm hộ chiếu online.
Nhiều người biết rằng việc làm hộ chiếu trực tuyến qua cò mồi.
Dẫn tới thông tin cá nhân của công dân sẽ bị lộ lọt, đánh cắp.
Hoặc là thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Do công việc phải làm hộ chiếu gấp, lại chưa quen với việc làm hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Chị Vư tìm kiếm người làm dịch vụ hộ chiếu trên mạng xã hội.
Dù phải làm với mức giá cao gấp nhiều.
Lần lệ phí theo quy định, chị Vừ vẫn chấp nhận.
Không ít trường hợp như chị Vừ.
Kết quả tìm kiếm trên Google về dịch vụ làm hộ chiếu online.
Chỉ trong vòng 0,45 giây đã có tới gần 32 triệu kết quả.
Thậm chí, các đối tượng còn đặt tên website mập mờ.
Dễ gây nhầm lẫn là website của cơ quan nhà nước như thế này.
Còn trên mạng xã hội cũng không khó để tìm thấy hàng trăm trang về dịch vụ cò làm hộ chiếu.
Ta đừng đăng ký với các cái trang mạng quảng cáo trên các trang mạng xã hội thì là.
Không tránh khỏi là có những trường hợp bị lừa đảo.
Thực tế chúng tôi thấy rằng là công dân khi mà nộp như vậy.
Thì lại phải cung cấp mã OTP rồi căn cước công dân rồi số định danh.
Thậm chí là điện thoại sim cũng là dịch vụ người ta cung cấp xong rồi là người ta lại giữ lại cái sim đó.
Thì là không đảm bảo an toàn thông tin cá nhân.
Thực tế hiện nay, nhiều thủ tục hành chính, giao dịch được cung cấp qua cổng dịch vụ công.
Để sử dụng, công dân bắt buộc phải có tài khoản định danh điện tử và thông tin chính chủ.
Như vậy, nếu người dân cung cấp thông tin cá nhân quan trọng.
Các đối tượng sẽ dễ dàng lợi dụng để đăng ký mở tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên các ứng dụng trực tuyến hoặc đánh cắp các tài khoản trực tuyến mà công dân đang sử dụng.
Như tài khoản ngân hàng, Zalo, Facebook, VNeID.
Sau đó sử dụng chính các tài khoản đã đánh cắp để thực hiện hành vi lừa đảo.
Khuyến cáo công dân là nếu chúng ta có nhu cầu nộp.
Hồ sơ trên cổng dịch vụ công thì vào các cái trang cổng thông tin điện tử của công an thành phố.
Của Cục xuất nhập cảnh.
Hiện nay thì cái việc thực hiện nộp hộ chiếu mức độ 4 là đã toàn trình rồi.
Tức là chúng ta khai và thanh toán rồi đăng ký hộ chiếu sẽ được chuyển trả về tận tay.
Thủ tục làm hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 hiện đã hoàn thiện.
Thao tác dễ dàng, thuận lợi.
Trong trường hợp người dân còn gặp khó ở bất cứ khâu nào cũng nên tới cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để được hỗ trợ.
Tuyệt đối không nên tìm đến các đối tượng trung gian để tránh bị lợi dụng.
8 giờ sáng qua 18 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Kết quả phân tích phổ điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông các môn cho thấy số điểm 10 năm nay tăng mạnh so với năm ngoái.
Trung bình điểm thi có sự ổn định so với các năm.
Điều này giúp ổn định.
Tránh xáo trộn lớn đối với các thí sinh và phụ huynh khi mà vẫn có nhiều thí sinh sử dụng điểm này làm phương thức xét tuyển đại học cho mình.
Môn toán có tỷ lệ thí sinh đạt từ 8 trở lên chiếm 21,3%, với ngữ văn là 46%, tăng hơn năm trước nhưng lại không còn cơn mưa điểm 10.
Môn biến động nhất năm nay là sinh học với tỷ lệ điểm 8 trở lên chiếm khoảng 10,51%, giảm so với năm ngoái gần 8%.
Với tỷ lệ phần trăm như vậy, so với tỷ lệ chỉ tiêu của các.
Phương thức tuyển sinh khác ở các trường đại học có thể giảm từ 0,5 đến 1 điểm.
Nhưng về cơ bản, kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông để xét tuyển vào đại học năm nay không có sự biến động lớn như năm ngoái.
Và các trường đại học có thể yên tâm sử dụng kết quả để tuyển sinh.
Khi luật Giáo dục Đại học 2018 sửa đổi thì việc tuyển sinh là việc của các trường, cho nên đề thi đây là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì tôi cho rằng rất bám sát cái kết quả kỳ thi trung học phổ thông.
Hai nữa là đã có cái sự phân hóa rất tốt.
Tôi lấy ví dụ như là môn Sinh, ví dụ như là môn Toán, ví dụ như là môn Hóa học đấy và môn Lịch sử.
Thì đấy là những môn mà có cái sự phân hóa đề thi rất là rõ rệt so với năm ngoái.
Cũng qua phân tích phổ điểm cho thấy, số điểm 10 năm nay tăng mạnh so với năm ngoái.
Cụ thể, năm nay cả nước có tổng cộng 16.366 điểm 10, tăng 2,9 lần so với năm ngoái.
Tuy nhiên, số điểm 10 năm nay tập trung chủ yếu vào môn giáo dục công dân.
Ngữ văn chỉ có duy nhất một điểm 10.
Mục tiêu của kỳ thi được đưa ra là để xét tốt nghiệp.
Nên mức độ thí sinh đạt được kết quả thể hiện đủ chuẩn trong 12 năm, không phải là một kỳ thi chọn lọc.
Nhiều chuyên gia đánh giá qua kết quả để thấy sự điều chỉnh hàng năm của Bộ Giáo dục và Đào tạo là phù hợp nhất với mục tiêu đề ra của kỳ thi.
Cái việc ra đề của bộ là làm có thể nói là khá là chắc chắn.
Và cái thứ hai, nó tạo ra được một cái sự ổn định cho xã hội, cho học sinh cũng như là phụ huynh.
Đấy là cái điều đáng mừng.
Và đặc biệt một số môn thì có những cái sự cải thiện tốt hơn.
Tôi thấy ví dụ như là phổ điểm môn lịch sử năm nay về hình dáng là đẹp hơn so với 2 năm trước.
Kết thúc của việc công bố điểm thi thì một bước tiếp theo đó là việc phân quyền cho các địa phương.
Đó là tập trung cho việc khẩn trương để xét tốt nghiệp cho các em.
Và kết thúc chậm nhất là ngày 24 tháng 7 này.
Và sau đó thì các em lưu ý là sử dụng kết quả thi.
Và trên cơ sở cái phổ điểm.
Cũng như cái điểm thi từng môn, từng tổ hợp môn.
Thì các em có cái việc điều chỉnh cũng như xem xét để cân nhắc, để xác định nguyện vọng tốt nhất cho cái ngành nghề của mình học.
Phổ điểm được đưa ra sẽ là một dữ liệu quan trọng để thí sinh có thể thông qua đó đánh giá khả năng vào từng ngành, đăng ký nguyện vọng phù hợp.
Các thí sinh có thể thay đổi nguyện vọng đăng ký từ nay đến ngày 30 tháng 7 trên hệ thống tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong ngày 19 tháng 7, Bộ Công an phối hợp Tỉnh ủy Bình Dương tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm xây dựng mô hình.
Đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự trong doanh nghiệp.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đồng chí Lê Hoàng Thao, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương đồng chủ trì hội nghị.
Ngày 7 tháng 3 năm 2018, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xây dựng đề án thành lập đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự tại doanh nghiệp.
Đây là một tổ chức tự nguyện của người lao động, có vai trò quan trọng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đội công nhân xung kích được công an hướng dẫn về pháp luật và nghiệp vụ.
Hiện tại tỉnh Bình Dương đã có 1.021 đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự tại các doanh nghiệp, với hơn 20.000 thành viên tham gia.
Từ ngày thành lập đến nay, đội công nhân xung kích trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã tuần tra canh gác bảo vệ gần 10.000 lượt ở các doanh nghiệp.
Cung cấp hơn 3 tin báo có giá trị, từ đó giúp công an giải quyết gần 1.200 vụ việc.
Các đội này không chỉ đóng góp vào việc xây dựng môi trường làm việc ổn định trong doanh nghiệp.
mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo an ninh công nhân và an ninh trật tự tại khu cụm công nghiệp. Qua khảo sát và qua theo dõi thì chúng tôi thấy rằng ở tỉnh Bình Dương đấy, có cái mô hình rất là hay. Không những năm nay mà các đồng chí làm mà các đồng chí đã làm rất nhiều năm rồi và đã phát huy hiệu quả tác dụng trong thực tế. Đấy, thì đó là cái mô hình đội công nhân xung kích tự quản về an ninh trật tự trong các doanh nghiệp. Kể cả doanh nghiệp là 100% vốn đầu tư nước ngoài, các đồng chí cũng đã xây dựng được.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Lê Hoàng Thao, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương cho biết.
Xây dựng các đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự được thực hiện dựa trên mối quan hệ hài hòa.
Giữa chính quyền, doanh nghiệp và công nhân với ba lợi ích chính.
Đội công nhân xung kích đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp thông tin về an ninh trật tự cho công an.
Theo Ban Chỉ huy dự án Vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, tính đến nay, các địa phương trên địa bàn thành phố đã bàn giao 91,7% mặt bằng.
Cho chủ đầu tư thực hiện dự án này, đạt 374 hectare trên tổng số 410 hectare.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn bàn giao 100% mặt bằng.
Ubnd huyện Củ Chi đã bàn giao gần 98% mặt bằng.
Đạt 63 trên 65 hectare.
Huyện Bình Chánh bàn giao hơn 94% mặt bằng, đạt 137 trên 145 hectare.
Và thành phố Thủ Đức bàn giao hơn 74% mặt bằng, đạt 74 trên 99 hectare.
Dự kiến đến trước ngày 31 tháng 12 năm nay, các địa phương sẽ bàn giao 100% mặt bằng cho chủ đầu tư.
Thực hiện dự án theo đúng tiến độ.
Trước đó, Ban chỉ đạo bồi thường hỗ trợ tái định cư đã họp bàn về một số vướng mắc liên quan đến bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư của dự án vành đai 3, trên cơ sở báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường.
và ý kiến thảo luận của các thành viên dự họp.
Ban chỉ đạo đã thống nhất về tiến độ sửa chữa căn hộ tái định cư.
Phục vụ công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư của dự án vành đai ba.
Thưa quý vị, khi việc xem bói biến tướng trở thành hành vi mê tín dị đoan.
Với những tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Thì việc mê tín này được xem là vi phạm pháp luật và có thể bị xử phạt hành chính, xử lý hình sự.
Mới đây, trường hợp cô Đồng ở tỉnh Hải Dương lợi dụng TikTok và Facebook để xem số mệnh.
Dự đoán về công việc, tình duyên, gia thế đã bị xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin cổ suý các hủ tục, mê tín dị đoan.
Dâm ô, đồi trụy, không phù hợp với thuần phong, mỹ tục của dân tộc.
Với lời khuyên đúng nhận sai cãi, đồng thời yêu cầu gỡ bỏ các video.
Thông tin cổ suý các hành vi vi phạm pháp luật.
Đối với cái hành vi mà chỉ có cung cấp và chia sẻ thôi.
Thì chúng ta sẽ có thể căn cứ vào cái nghị định số 15 năm 2020.
Nghị định của Chính phủ ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thì chúng ta sẽ căn cứ vào điểm B khoảng 1 điều 101.
Đối với những hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin cổ súy hủ tục.
Mê tín dị đoan, dâm ô, đồi trụy không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Thì chúng ta sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Vẫn sẽ có một cái biện pháp khắc phục hậu quả tiếp theo, đó là buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Ở góc độ pháp luật, Điều 320 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định về tội hành nghề mê tín dị đoan như sau.
Người nào dùng bói toán, đồng bóng hoặc các hình thức mê tín dị đoan khác.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này hoặc đã bị kết án về tội này.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phải cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Làm chết người, thu lợi bất chính 200 triệu đồng trở lên, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Nếu như mà chỉ xem bói cho vui thôi thì pháp luật hiện nay cũng không có cái truy cứu cái việc đó.
Tuy nhiên nếu mà một hình thức mà xem bói.
Để mà trục lợi, để mà thu lợi từ cái việc đó thì pháp luật đã có cái điều khoản điều 320 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung 217 cũng đã có cái mức phạt là từ 6 tháng đến 3 năm cải tạo không giam giữ.
Và cái mức phạt cao nhất ở đây là từ lên đến 10 năm tù giam.
Nếu như mà trong cái quá trình mà truyền bá mê tín dị đoan như vậy thì nó gây ra chết người.
Hoặc là cái mức phạt tiền, cái mức mà thu lợi là lên đến 200 triệu đồng.
Thì nó sẽ có cái khung hình phạt tù là lên đến 10 năm.
Bên cạnh đó, mỗi cá nhân người dân cũng cần trang bị cho mình những tri thức.
Kỹ năng, vốn sống, vốn hiểu biết cần thiết để nhận diện.
Phân biệt được bản chất thật của những câu chuyện để tránh bị đối tượng xấu lừa đảo.
Quan trọng hơn là cần nhận thức rõ ràng mê tín dị đoan là hiện tượng tiêu cực.
Cần phải bài trừ khỏi đời sống xã hội.
Cần phải có sự chung tay giữa cơ quan nhà nước, các đơn vị quản lý.
Cũng như là bản thân những anh chị phụ trách quản lý các kênh.
Hoặc là thậm chí là nội bộ giảng viên, giáo viên, học sinh, vân vân.
Để chi? Để mình làm thứ nhất là trong sạch, lành mạnh hóa cái thông tin ở trên mạng.
Giúp tiếp cận được nhiều đối tượng đúng mục đích và đạt được cái mục tiêu cao nhất.
Và cái thứ hai, khi mà mình làm tốt điều đó thì mình cũng ngăn chặn được những cái thông tin xấu.
Những kẻ núp bóng hay là những cái người lợi dụng để tuyên truyền.
Hoặc là gây ra những cái thông tin nhiễu ảnh hưởng đến người dùng.
Luật An ninh mạng năm 2018 nghiêm cấm việc sử dụng không gian mạng để hoạt động tệ nạn xã hội.
Phá hoại thuần phong, mỹ tục của dân tộc, đạo đức xã hội, sức khỏe của cộng đồng.
Ngoài việc bị xử phạt vi phạm hành chính, các đối tượng hành nghề bói toán còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mỗi người dân cần trang bị cho mình tư duy sống tích cực, có hành động đúng đắn và lối sống lành mạnh, nhìn nhận.
Đúng bản chất các hoạt động tâm linh, không tin theo bói toán vô căn cứ khiến tâm trí mê muội và tiền mất tật mang.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao cảnh giác, không tin, không nghe theo lời các đối tượng hành nghề mê tín dị đoan.
Khi có vấn đề khó khăn cần giải quyết về sức khỏe, tâm lý, tình cảm.
Nên đến các cơ quan chức năng, các chuyên gia tâm lý, nhà khoa học để khám và điều trị.
Tư vấn, tránh trở thành nạn nhân cho các đối tượng lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
liên quan đến vấn đề tài sản
Vụ việc hành hung bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp Hcm.
Trong chiều 19 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cấm rời khỏi nơi cư trú đối với Đào Quốc Bảo, sinh năm 1982 về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Khoảng 21 h ngày 27 tháng 7 năm 2022, Đào Quốc Bảo đưa con gái đến khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định cấp cứu.
Vì bị hóc xương cá. Sau đó con gái của Bảo được bác sĩ thăm khám, làm hồ sơ chuyển đến khoa tai mũi họng.
Bảo cùng con gái ngồi chờ khoảng 10 phút thì đến hỏi bác sĩ Phạm Hoàng Thiên là trưởng ca trực khoa cấp cứu.
Lúc này bác sĩ Thiên giải thích tình trạng của con gái Bảo ổn, không ảnh hưởng đến tính mạng nên chờ bác sĩ khoa tai mũi họng thăm khám.
Không đồng tình với lời giải thích của bác sĩ Thiên, Bảo lớn tiếng chửi nhục mạ, buộc bác sĩ Thiên phải lập tức cấp cứu, điều trị ngay cho con gái mình.
Bị từ chối yêu cầu này, Bảo đã dùng tay bóp cổ xô té ngã, dọa đánh chết bác sĩ Thiên, mặc dù nhiều người đã can ngăn.
Hành vi này của Bảo làm gián đoạn sự hoạt động bình thường của khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định, xúc phạm danh dự nhân phẩm của bác sĩ Thiên.
Công an quận Bình Thạnh nhận định hành vi của Bảo được dư luận quan tâm lên án, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nên tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bảo về tội danh gây rối trật tự công cộng.
Quyết định được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh phê chuẩn.
Tiếp tục với những thông tin giáo dục văn hóa đáng chú ý khác, hệ thống trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Nguyễn Khuyến và Lê Thánh Tông.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 học sinh là thủ khoa kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023, trong đó 2 thủ khoa toàn quốc và một thủ khoa của Thành phố Hồ Chí Minh.
Ba học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh là thủ khoa, gồm có thí sinh Vũ Hoàng Lương Huy là thủ khoa khối A1 toàn quốc với 29,8 điểm.
Thí sinh Trần Nguyệt Hằng, thủ khoa khối A toàn quốc với 29,35 điểm. Thí sinh Châu Khánh Hưng, thủ khoa khối B của thành phố Hồ Chí Minh với 29,55 điểm.
Theo dữ liệu.
Điểm thi của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục dẫn đầu cả nước với môn tiếng Anh.
Trong đó, số thí sinh đạt điểm trên trung bình chiếm khoảng 81% tổng số thí sinh dự thi.
Với môn toán, mức điểm nhiều thí sinh đạt nhất là từ 6,4 đến 8,2.